Tại tỉnh Kandan, Campuchia, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc.
Và Thủ tướng Chính phủ Vương quốc Campuchia Hun Sen đã dự cắt băng khánh thành cầu Long Bình Trờ Rê Thom.
Nối liền hai tỉnh An Giang, Việt Nam và Kandan, Campuchia.
Với tổng mức đầu tư gần 800 tỷ đồng, đây là công trình giao thông lớn thứ hai tại Campuchia.
Được xây dựng bằng nguồn vốn tín dụng ưu đãi của chính phủ Việt Nam.
Công trình này là một biểu tượng, một minh chứng sống động cho mối quan hệ hợp tác toàn diện.
Giữa hai nước Việt Nam Campuchia.
Cầu Long Bình Chờ Thom có tổng chiều dài 439,6 m, quy mô thiết kế vĩnh cửu bằng bê tông cốt thép.
Và bê tông cốt thép dự ứng lực, kết cấu nhịp chính dạng dầm hộp thi công theo phương pháp đúc hẫng cân bằng.
Kết cấu nhịp dẫn gồm 4 nhịp dạng giản.
Công trình cầu Long Bình Chờ Đây Thom được khởi công xây dựng ngày 14 tháng 1 năm 2014.
Dưới sự chứng kiến của Thủ tướng Chính phủ Việt Nam và Thủ tướng Chính phủ Vương quốc Campuchia.
Dự án đầu tư xây dựng cầu Long Bình Trà Thom là dự án hợp tác giữa chính phủ Việt Nam.
Và chính phủ Vương quốc Campuchia để thay thế phà hiện tại.
Công trình này là một biểu tượng, một minh chứng sống động của mối quan hệ hợp tác toàn diện.
Giữa hai nước Việt Nam Campuchia.
Mặc dù Việt Nam còn những khó khăn nhưng với tinh thần láng giềng tốt đẹp.
Chính phủ Việt Nam đã hỗ trợ khoản tín dụng ưu đãi trị giá 18,76 triệu đô la Mỹ.
Để giúp chính phủ Campuchia xây dựng phần cầu phía Campuchia.
Thời với việc xây dựng phần cầu phía Việt Nam.
Cầu Long Bình, Cha Thi Thơm là công trình giao thông lớn thứ hai tại Campuchia.
Tiếp theo dự án quốc lộ 78 được xây dựng bằng vốn tín dụng ưu đãi của chính phủ Việt Nam.
Đây sẽ là tuyến đường ngắn nhất nối thủ đô Phnom Penh với biên giới Việt Nam.
Giúp cho người và phương tiện qua lại khu vực biên giới giảm được đáng kể thời gian.
So với sử dụng phà, góp phần phát triển kinh tế, thương mại giữa hai nước.
Cũng như góp phần giảm nghèo ở những khu vực biên giới.
Công trình này là một minh chứng sống động cho sự phát triển của quan hệ hợp tác toàn diện.
Giữa hai nước, hai dân tộc chúng ta.
Để công trình cầu Long Bình, Cha Thi Thơm đảm bảo chất lượng, bền vững.
Hiệu quả lâu dài và mãi mãi luôn là cây cầu, là nơi kết nối những bờ vui của người dân hai nước.
Sau khi dự án hoàn thành đưa vào khai thác sử dụng, tạo điều kiện giao lưu thông thương.
Cho khu vực cửa khẩu Khánh Bình, góp phần phát triển các mặt kinh tế.
văn hóa xã hội cho những người dân
Nhân dân hai tỉnh An Giang Việt Nam và Kandan Campuchia nói riêng.
Góp phần ngày càng hoàn chỉnh kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ các tỉnh phía Tây Nam nói chung.
Đồng thời có ý nghĩa to lớn trong việc tăng cường tình đoàn kết hữu nghị.
Và giao lưu văn hóa giữa hai quốc gia Việt Nam và Campuchia.
Thủ tướng Chính phủ Vương quốc Campuchia Samdech Hun Sen ghi nhận những đóng góp hết sức thiết thực.
Của chính phủ và nhân dân Việt Nam trong công cuộc kháng chiến cứu nước.
Giải phóng khỏi nạn diệt chủng Pol Pot Ieng Sary.
Công trình cầu Long Bình Trà Thom hôm nay minh chứng cho tình hữu nghị anh em, hợp tác cùng phát triển.
Đặc biệt là dịp kỷ niệm 40 năm quan hệ ngoại giao hai nước.